Chấp tăng ga bỏ chạy, buộc lực lượng phải khống chế bắt giữ. Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Trần Trung Khánh, sinh năm 1998, trú ấp Thanh Tùng, xã Thanh Tùng, huyện Đầm Dơi.
Từ ngày 18 tháng 7 đến nay, Khánh đã đi đến các địa bàn thuộc tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh để xin việc làm.
Khi đi qua các chốt kiểm dịch covid, Khánh đều không khai báo y tế và chưa xét nghiệm y tế SARS cov hai.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành thực hiện các biện pháp y tế và đưa Khánh đi cách ly tập trung, sau đó sẽ xử lý theo quy định. Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.

Hàng ngày, khoảng 16 h ngày 9 tháng 11 năm 2020, Piao nảy sinh ý định đầu độc gia đình bà Nái nên đã lấy lọ thuốc trừ sâu nhãn hiệu Wavotox 585EC trộn với củ khoai dại, cận dầm nát và mang lên để vào đầu nguồn nước sinh hoạt của gia đình bà Nái với mục đích gia đình bà Nái uống vào sẽ chết từ từ.
Tuy nhiên sau 2 ngày gia đình sử dụng nước, bà Nái phát hiện nước có mùi lạ nên đã lên đầu nguồn nước để kiểm tra thì phát hiện có túi ni lông chứa hỗn hợp trên nên đã báo với chính quyền địa phương.
Sau khi sử dụng nguồn nước, các thành viên trong gia đình bà Nái có biểu hiện ngộ độc như đau đầu, chóng mặt, riêng con dâu bà Nái phải đi điều trị tại bệnh viện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Triệu Giò Piao 8 năm tù giam về tội giết người.
Còn tại Hà Nội, trong chuyên án đấu tranh với ổ nhóm tội phạm ma túy, ngoài số lượng ma túy được phát hiện và thu giữ, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội còn thu giữ của nhóm đối tượng này nhiều loại vũ khí quân dụng.
Như là súng tự chế, súng dạng bút và súng ổ quay cùng các loại đạn đi kèm theo súng này.
Trước đó vào sáng ngày 14 tháng 7, tổ công tác công an quận Hà Đông phối hợp với công an phường Phúc La tiến hành kiểm tra hành chính số nhà 12A ngõ 9A Yên Phúc, phường Phúc La, quận Hà Đông.
Tại đây đã phát hiện bốn đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy gồm Đỗ Tiến Dũng, Nguyễn Văn Tuấn, Nguyễn Ngọc Ly, Trần Đình Đông.
Các đối tượng khai nhận vào dạng sáng ngày 14 tháng 7 đã tụ tập tại nhà Dũng để sử dụng trái phép chất ma túy do Ly chuẩn bị.
Sau đó Đông gọi điện cho Nguyễn Thị Thu Trang sinh năm 1987, trú tại Quang Trung, Hà Đông, tiếp tục mang ma túy đến sử dụng cùng.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, công an quận Hà Đông đã thu giữ tổng cộng 10 túi ni lông chứa 43,586 methamphetamine.
Túi ni lông chứa 21 viên nén ma túy chất methamphetamine.
Túi ni lông chứa 0,175 gram ketamin.
Hai khẩu súng dạng bút, 25 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn ghém thuộc loại vũ khí quân dụng.
Một viên đạn ghém, một khẩu súng ổ quay, 46 viên đạn vỏ kim loại.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Đà Nẵng đã tạm giữ hình sự hai người nước ngoài gồm Chen Xiaolie, 27 tuổi.
Và Wang Baikwang, 38 tuổi, cùng quốc tịch Trung Quốc, có liên quan tới vụ trộm đột nhập.
Lấy cắp một số tài sản và tiền mặt với giá trị lên tới 3 tỷ đồng.
Cụ thể, Chen Xiaolie được bị hại thuê làm đầu bếp và giúp việc nhà cho căn hộ của mình tại một khu resort ở Đà Nẵng.
Chính vì vậy mà đối tượng này nắm được mọi ngõ ngách, nơi cất tiền và thậm chí là khu vực lắp đặt camera của căn nhà này.
Qua quan hệ xã hội, Chen Xiaolie có quen biết với Wang Baikwang nên đã rủ nhau đột nhập vào căn biệt thự trên để trộm cắp.
Và chiều ngày 16 tháng 7, khi bị hại có việc bên ngoài.
Đối tượng Chen Xiaolie đã hướng dẫn Quang Bai Quang đẩy cánh cửa ở phía hồ bơi để đột nhập vào căn hộ, tránh bị camera ghi hình.
Khi đã trộm được kết sắt, cả hai phá khóa lấy được số tài sản bên trong gồm 11.000 usd, 700 triệu đồng.
Hai đồng hồ trị giá khoảng 500 nhân dân tệ và nhiều ngoại tệ với tổng trị giá hơn 3 tỷ đồng.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, công an tp Đà Nẵng đã xác minh và lần lượt bắt cả hai đối tượng gây án.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Các tin tức đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, chỉ trong vài ngày đưa vào hoạt động.
Thì gần 80 máy thở ở bệnh viện hồi sức 1.000 giường dành cho bệnh nhân Covid-19 nặng và nguy kịch.
Hiện đã được đưa vào sử dụng hết công suất để đảm bảo cho công tác điều trị cũng như là mở rộng công suất giường bệnh.
Trong giai đoạn tiếp theo, Bộ Y tế đã cho mở kho dự trữ phòng chống dịch của phía Nam.
Và vận chuyển toàn bộ thiết bị trong kho về đây.
Tính đến ngày 20 tháng 7, bệnh viện hồi sức 1.000 giường dành cho bệnh nhân Covid-19.
Đã tiếp nhận được 80 giường bệnh nhân nguy kịch trên 100 giường.
Bệnh nhân nặng, dự kiến trong tuần này sẽ tiếp nhận thêm 460 giường.
Và trong tháng này có thể lên 1.000 giường.
Nếu mà mình nói chính xác thì là rất là thiếu.
Nhưng bên cạnh đó nó cũng có ba cái yếu tố thuận lợi.
Yếu tố thuận lợi thứ nhất là ngày hôm qua Thường vụ Thành ủy đã họp.
Và đã thông qua cái cơ chế mua sắm sao cho nó tiết kiệm và nhanh nhất có thể.
Cái luật thuận lợi thứ hai là Bộ trưởng Bộ Y tế đã phân công Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn.
Là trưởng bộ phận thường trực Bộ Y tế phía Nam á.
Và đã cho mở cái kho dự trữ phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh của Bộ Y tế.
Và vận chuyển toàn bộ thiết bị đang có trong kho về đây.
Là một cái cứu cánh gọi là rất là tích cực và rất là kịp thời.
Bên cạnh đó thì Bộ trưởng đã gọi cho tôi tối hôm qua.
Bộ trưởng đang vận chuyển vào cho vận chuyển trang thiết bị y tế ở rất nhiều nơi.
Vào một cái kho dã chiến của Bộ Y tế đóng tại phía Nam.
Và giao cho tôi là toàn quyền điều động nếu cần thiết.
Với nhiệm vụ phụ trách 300 giường hồi sức nặng và 30 giường hồi sức nguy kịch.
Đội ngũ nhân viên y tế bệnh viện Chợ Rẫy sẽ là lực lượng.
Chủ lực tại bệnh viện hồi sức covid mười chín.
Hệ thống máy móc để điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Được chuyển từ bệnh viện Chợ Rẫy sang.
Tới thời điểm này thì mình đã 70 ca thở máy này.
Ca thở máy mà từ sáng đến giờ mình đang còn standby.
Ít nhất là 5 ca thở máy nữa.
Là coi như là lượng máy thở ở đây là mình đang có hơn 80 máy thở.
Máy thở.
Là trong ngày hôm nay là mình sử dụng hoàn toàn hết cái công suất.
của máy thở ở đây

Nhân mà thở.

Qua mask hay là thở HFNC là hiện nay mình tổng cộng ở đây mình đang xây dựng là 280 giường mà mình đã nhận gần như là đã hơn 250.
Tại vì không chỉ áp lực về mặt chuyên môn.
Còn áp lực rất lớn từ cái số lượng bệnh nhân là rất đông.
Và cái chuyện set up, ví dụ mình mới set xong một cái khoa nào đó.
Thì ngay lập tức là rất nhanh sau đó là bệnh nhân vô đây liền.
Là tiếp tục xếp cái khoa mới.
Rồi cái nhân sự liên tục phải bổ sung.
Tại vì liên tục là phải điều động.
Ngay các bạn điều dưỡng cũng vậy.
Rồi về khâu hậu cần cũng vậy.
Lúc nào phải chạy đua theo cái số lượng bệnh nhân.
Nó tăng quá nhanh đi.
Công việc thì nó rất là nhiều.
Theo Sở Y tế tp hcm, tất cả giường bệnh tại Bệnh viện Hồi sức Covid 19.
Đều có hệ thống oxy trung tâm và hút trung tâm.
Trong đó có 100 giường săn sóc đặc biệt.
Có hệ thống khí nén trung tâm bên cạnh oxy và hút trung tâm.
Một yêu cầu hạ tầng không thể thiếu để triển khai thở máy cho những bệnh nhân nguy kịch.
Cho đến hiện tại, các y bác sĩ vừa tiếp tục điều trị cho bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Vừa gấp rút chuẩn bị máy móc, trang thiết bị, bố trí nhân lực.
Để sẵn sàng đón các bệnh nhân nặng trong những tuần kế tiếp.
Thưa quý vị, sau khi Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình.
Ký văn bản khẩn gửi các sở ngành liên quan để hỗ trợ doanh nghiệp phòng chống dịch covid mười chín.
Từ 12 giờ trưa nay ngày 20 tháng 7, Thành phố Hồ Chí Minh đã dừng thu phí BOT trên địa bàn.
Trên cơ sở đề xuất của Sở Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tp Hcm quyết định tạm dừng thu phí.
Tại các trạm bot An Sương An Lạc, cầu Phú Mỹ, xa lộ Hà Nội.
Và các trạm thu trên trục đường Nguyễn Văn Linh.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Thời gian tạm dừng thu phí từ 12 h ngày 20 tháng 7.
Đến khi thành phố công bố dỡ bỏ giãn cách xã hội.
Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị nhà đầu tư và doanh nghiệp dự án.
Bố trí nhân lực bảo vệ thiết bị và tài sản trạm thu phí.
Đảm bảo an toàn giao thông khu vực trạm thu phí.
Có phương án để kịp thời thu phí trở lại ngay khi hết thời gian giãn cách.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cần có giải pháp hỗ trợ cho người lao động bị ảnh hưởng.
Bởi việc tạm dừng thu phí nêu trên và làm việc với các tổ chức tín dụng.
Để xem xét hỗ trợ tạm thời gián nợ gián lãi trong thời gian dừng thu phí.
Sở Giao thông Vận tải sẽ làm việc với các nhà đầu tư và doanh nghiệp dự án.
Có liên quan đến công tác thu phí tại các trạm thu phí nêu trên.
Để lập biên bản ghi nhận sự việc và lưu trữ đầy đủ đúng quy định.
Đồng thời giám sát việc tạm dừng thu phí.
Tất cả các doanh nghiệp vận tải đường bộ, đường thủy sẽ được tạo điều kiện tối đa.
Mở luồng xanh để tham gia vận chuyển hàng hóa thiết yếu cho tp hcm.
Trong giai đoạn thực hiện giãn cách xã hội.
Đó là khẳng định của Sở Giao thông Vận tải và Sở Công Thương Tp Hcm.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã nhận được hồ sơ của 64 đơn vị.
Đề xuất cấp cho 41.372 phương tiện tham gia vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Xe chở chuyên gia công nhân, phương tiện chở hàng hóa ra vào cảng biển.
Được ưu tiên qua các chốt kiểm soát trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Hiện sở đã cấp cho 37.357 phương tiện.
Trong quá trình cấp giấy nhận diện phương tiện.
Vẫn có nhiều trường hợp không đủ điều kiện.
Để tạo điều kiện đẩy nhanh tiến độ cấp giấy nhận diện.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị các đơn vị đầu mối thực hiện đúng theo hướng dẫn và biểu mẫu.
Các thông tin hướng dẫn đã được đăng tải lên trang thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải.
Để tạo thông thoáng cho luồng xanh hàng hóa, Sở Công Thương cùng Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Đã phối hợp với các địa phương tìm kiếm nguồn hàng, tạo điều kiện lưu thông cho những đơn vị vận tải.
Cung ứng hàng hóa cho địa bàn thành phố bằng nhiều phương thức như đường thủy và đường bộ.
Việc đáp ứng cái nhu cầu.
Lương thực cho nhân dân ở địa bàn thành phố, đó là cái trách nhiệm của các cơ quan nhà nước.
Cùng với hệ thống phân phối và cũng mong rằng là người dân hết sức là an tâm về việc là đáp ứng.
Được cái nhu cầu lương thực thực phẩm của người dân thành phố, không phải thiếu như một số các.
Tin đồn thất thiệt là hệ thống phân phối của mình đang tích trữ đầy đủ cái nguồn hàng để đáp ứng.
Được cái nhu cầu của người dân.
Việc tạo điều kiện của các cơ quan từ trung ương đến địa phương.
Thì các doanh nghiệp đã mạnh dạn đồng hành cùng chính quyền thành phố Hồ Chí Minh cũng như các.
Tỉnh thành phía Nam tham gia vào công tác phòng chống dịch bệnh cũng như cung ứng hàng hóa thiết.
Yếu cho người dân trong giai đoạn giãn cách xã hội. Chúng tôi rất là vui và thực sự là cảm thấy là cái.
Trách nhiệm của mình cũng có một phần nào đó khi mà bây giờ là chúng ta đã áp dụng chỉ thị thứ 16 và.
Hầu hết các tỉnh thành là bây giờ là đều là vấn đề đi lại, vấn đề vận chuyển hàng hóa là rất khó khăn.
Cho nên là anh em cảm thấy là.
Nếu còn có thể, còn có sức và chính phủ chỉ cần hỗ trợ dầu thôi thì chúng tôi có thể là tiếp tục.
Làm và chúng tôi không có lấy phí. Chúng tôi hoàn toàn hoan nghênh tất cả các doanh nghiệp.
Các chủ phương tiện có cái nhã ý cùng với thành phố thực hiện cái luồng cung cấp lương thực thực.
Phẩm hàng hóa thiết yếu cho thành phố. Và đây là công ty đầu tiên thôi đã cùng đồng hành với thành phố.
Trong cái công việc vận chuyển hàng hóa này. Sắp tới có lẽ rằng sẽ nhiều doanh nghiệp.
Nữa sẽ cùng với tham gia cùng với thành phố cũng như đồng hành cùng với là các.
Tỉnh miền Đông, miền Tây Nam Bộ. Đây sẽ là một cái đường mà nó an toàn cho sức khỏe, bởi vì các bạn.
Biết cái tàu này nó đi thì nó không có dừng lại và rõ ràng là cái nguy cơ về dịch là nó thấp nhất trong số.
Những phương tiện mà đi trên đường, bởi vì tài xế phải dừng lại ăn uống này kia rất nhiều cái rủi ro.
Thì thầy cho đây là một cái đường hàng hóa mà nó bảo đảm về phòng chống dịch. Với ý chí chống dịch như.
Chống giặc, cả hệ thống chính trị và toàn thể nhân dân thành phố đang ra sức chiến đấu với tinh thần mỗi người.
Dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình, cơ quan, đơn vị địa phương là một pháo đài chống dịch. Thành phố.
Rất trân trọng ghi nhận và biết ơn những tình cảm quý báu, tấm lòng sức người sức của đã mang lại.
Nhiều ý nghĩa trong cuộc chiến này. Đây sẽ là sức mạnh vô cùng to lớn để thành phố nêu cao tinh.
Thần quyết tâm chiến thắng dịch bệnh. Thưa quý vị, ngay sau khi áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Covid-19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ bắt đầu từ 0 giờ ngày 19 tháng 7. Công an tỉnh.
Bạc Liêu đã tổ chức tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch Covid-19 các tuyến.
Đường trên địa bàn, qua đó nhắc nhở hơn 100 trường hợp không tuân thủ theo quy định giãn cách xã hội.
Theo đó, chỉ tính riêng trên địa bàn thành phố Bạc Liêu, từ 0 giờ ngày 19 tháng 7 đến hôm nay ngày
Tháng 7, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra nhắc nhở 25 cơ sở kinh doanh có điều kiện, đồng thời.
Tuần tra kiểm soát, nhắc nhở hơn 100 trường hợp người dân ra đường không có lý do chính đáng, vi phạm.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Qua việc nhắc nhở vi phạm, Công an Bạc Liêu đã giải thích cho.
Người dân nắm rõ chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, yêu cầu người dân chấp hành nghiêm các quy.
Định để phòng chống dịch bệnh Covid-19. Thời gian tới, Công an Bạc Liêu tiếp tục đẩy mạnh tuần tra.
Trên các tuyến đường, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Đảm.
Bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Thưa quý vị, ngày 20 tháng 7, Phòng Cảnh sát Công an tỉnh.
Đồng Nai cho biết đã bàn giao các đối tượng tụ tập đánh bạc bất chấp diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Covid-19 cho công an xã Bình Sơn, huyện Long Thành xử lý theo quy định. Trước đó khoảng 20 giờ ngày
Tháng 7, lực lượng tuần tra của tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự dự án cảng hàng không quốc tế.
Long Thành của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai lực lượng phối hợp công.
An xã Bình Sơn, huyện Long Thành bất ngờ ập vào bắt quả tang các đối tượng đánh bạc bằng hình thức.
Đánh bài ăn tiền bất chấp diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19. Tại hiện trường ấp Xóm Đình, xã.
Bình Sơn, huyện Long Thành. Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy. Tuy nhiên, bằng biện.
Pháp nghiệp vụ, tổ công tác đã khống chế bắt giữ được 5 đối tượng cùng các tang vật gồm 1 triệu đồng.
Tiền mặt, 3 điện thoại di động, 20 bộ bài tay đã qua sử dụng, 15 bộ bài tay chưa sử dụng, cùng 9 xe mô tô của các.
Đối tượng đánh bạc bỏ chạy để lại hiện trường. Hiện công an xã Bình Sơn đang củng cố hồ sơ để xử lý các.
Đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào lúc 17 h 30 phút chiều nay ngày 20 tháng 7, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo.
Quốc gia phòng chống dịch Covid-19 đã chủ trì buổi làm việc về kế hoạch tiêm vaccine đợt 5 toàn thành phố.
Tham gia buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng lãnh đạo các bộ, sở ban ngành.
Thành phố Hồ Chí Minh. Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là tính đến tháng 7.
Tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận là 3 triệu liều vaccine và đến hết tháng 8 thì thêm 2 triệu liều.
Vaccine nữa thì thành ra thành phố sẽ nhận được 5 triệu liều vaccine. Cuộc họp hiện vẫn đang diễn ra và chúng tôi sẽ.
Cập nhật đến cho quý vị những nội dung quan trọng khác trong các bản tin tiếp theo.